Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa họp báo giới thiệu dự thảo luật chứng khoán sửa đổi.
Đây là kết quả của quá trình đánh giá tổng kết những ưu nhược điểm của luật chứng khoán năm hai nghìn mười.
Cũng như tham khảo ý kiến của các nhà đầu tư, cộng đồng doanh nghiệp và các chuyên gia chứng khoán dưới nhiều hình thức.
Theo Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, so với luật chứng khoán năm 2000.
Bản dự thảo lần này sửa đổi tới 98 điều, bổ sung 29 điều, bãi bỏ 30 điều và chỉ giữ nguyên 8 điều.
Mục tiêu của việc sửa đổi mạnh mẽ này là nhằm hoàn thiện thể chế, ổn định môi trường pháp lý.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước, bảo vệ tốt hơn quyền và lợi ích hợp tác của nhà đầu tư.
Và bảo đảm thị trường chứng khoán là kênh huy động vốn chung dài hạn quan trọng của nền kinh tế.
Đặc biệt trong dự thảo này, mức phạt tiền tối đa trong xử phạt vi phạm hành chính được nâng từ 2 tỷ đồng lên 3 tỷ đồng.
Đối với tổ chức và nâng từ 1 tỷ đồng lên 1,5 tỷ đồng đối với cá nhân nhằm nâng cao tính răn đe, phòng ngừa vi phạm.
Dự kiến dự thảo luật chứng khoán sửa đổi sẽ được Quốc hội cho ý kiến trong tháng 5 trước khi được thông qua vào tháng 8 năm 2020.